Nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đoàn công tác của Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ do đồng chí Trần Hữu Hiệp.
Ủy viên chuyên trách Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, chúc mừng và tặng quà cho Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Và Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh.
Đến thăm và chúc mừng lực lượng vũ trang tỉnh Trà Vinh.
Đồng chí Trần Hữu Hiệp thay mặt Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã biểu dương sự nỗ lực.
Của cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang trong các phong trào giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội vùng biên phòng.
Các đồng chí lãnh đạo của lực lượng vũ trang tỉnh hứa mãi mãi phát huy phẩm chất cao đẹp.
Của bộ đội Cụ Hồ trong mọi tình huống.